Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, đã có nhiều lo ngại về an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ bắt đầu ngày thi đầu tiên vào ngày mai 9 tháng
Đến nay, nhiều địa phương trên cả nước đã chuẩn bị các biện pháp ứng phó, sẵn sàng cho kỳ thi quan trọng này.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ diễn ra trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Các địa phương ngoài việc chủ động chuẩn bị cơ sở vật chất tại các điểm thi, hướng dẫn lưu trú, đi lại cho thí sinh.
Thì vấn đề bảo đảm sức khỏe cho thí sinh, đặc biệt là các phương án phòng chống dịch đã được quan tâm một cách triệt để, giúp thí sinh và người nhà an tâm bước vào kỳ thi.
Tại Hà Giang, cùng với thí sinh cả nước, chiều nay ngày 8 tháng 8, hơn 5.600 thí sinh đã có mặt tại 29 điểm thi để làm thủ tục dự thi.
Là địa phương bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, tỉnh Quảng Nam có 6 huyện, thị xã, thành phố phải tổ chức thi đợt 2.
Trong đợt này, có 12 địa phương được phép tổ chức kỳ thi theo quy định.
Tại Hòa Bình, mặc dù là tỉnh nguy cơ dịch bệnh COVID-19 thấp, tuy nhiên các nhà trường đã tăng cường công tác tuyên truyền, vận động để phụ huynh, học sinh yên tâm, thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Tại các địa phương khác, các điểm thi đã sẵn sàng đón thí sinh.
Tại Cần Thơ, 24 điểm thi với 464 phòng thi sẽ được bố trí cho hơn 10.000 thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông năm 2019.
Tại Bình Định có gần 17.000 thí sinh tham gia ở 42 điểm thi với 743 phòng thi.
Tại Ninh Bình, hơn 9.000 thí sinh sẽ tham dự kỳ thi Trung học phổ thông năm 2020 ở 24 điểm thi với 404 phòng thi.